Nằm ngoài hệ thống này, đặc biệt khẳng định không có bất kỳ một chùa nào có sự góp vốn, đầu tư xây dựng từ những cá nhân, công chức, tập thể với mục đích kinh doanh mà đại biểu nêu dưới một cụm từ rất mới, rất lạ, đó là BOT.
Tham gia giải trình rõ hơn về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cho biết, theo quy định của pháp luật, hiến chương của Hội Phật giáo Việt Nam thì không có hiện tượng kinh doanh tôn giáo. Bộ Nội vụ chưa phát hiện hành vi kinh doanh chùa.

Tại phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng mê tín dị đoan là do thiếu hiểu biết nên cần chú trọng hơn tới giáo dục văn hóa để nâng cao dân trí, để người dân hiểu biết về những hành vi đúng với tín ngưỡng, truyền thống của dân tộc, giáo lý.
Những hành vi trước đây là đúng, nhưng bây giờ không còn phù hợp với thế giới văn minh. Những điều này cần sự phân tích có tình, có lý của các nhà nghiên cứu tôn giáo, những người thực hành tôn giáo và đặc biệt là những người nghiên cứu văn hóa.
Cũng trong sáng nay, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh báo cáo cập nhật tình hình tháng 5 và 5 tháng đầu năm 2019 trước Quốc hội.
Phó Thủ tướng khái quát, mặc dù trong bối cảnh tình hình thế giới diễn biến nhanh, phức tạp, xung đột thương mại tiếp diễn khó lường, bệnh dịch trong nước lan nhanh trên diện rộng, tác động tiêu cực, nhưng xu hướng tích cực trong tình hình kinh tế xã hội vẫn được duy trì.
Mở đầu phiên chất vấn, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh báo cáo cập nhật tình hình tháng 5 và 5 tháng đầu năm.
Năm 2019, ông khái quát trong bối cảnh tình hình thế giới diễn biến phức tạp, nhanh, xung đột thương mại tiếp diễn khó lường, bệnh dịch trong nước lan nhanh trên diện rộng, tác động tiêu cực, xu hướng tích cực trong tình hình kinh tế xã hội vẫn được duy trì.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định, chỉ số giá tiêu dùng CPI bình quân 5 tháng tăng 2,74%, thấp nhất trong 3 năm qua.
Khu vực nông nghiệp phát triển ổn định, đàn gia cầm tăng 7,1%, sản lượng thủy sản tăng 6,2%, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 9,4%, trong đó ngành chế biến chế tạo tháng 5 tăng 11,6%, cao nhất so với cùng kỳ 5 năm qua.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường tiếp tục được quan tâm, đời sống người dân được cải thiện, số hộ thiếu đói giảm 30,5%, đã triệt phá nhiều vụ án lớn về ma túy, đánh bạc trên mạng. Công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và các hoạt động đối ngoại tiếp tục được đẩy mạnh. Tuy nhiên, Phó

các lĩnh vực văn hóa xã hội môi trường tiếp tục được quan tâm đời sống người dân được cải thiện trật tự an toàn xã hội và các hoạt động đối với người dân được cải thiện trật tự an toàn xã hội

các lĩnh vực văn hóa xã hội môi trường tiếp tục được quan tâm đời sống người dân được cải thiện trật tự an toàn xã hội

Tỉnh huyện. Thưa quý vị, nhằm tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 nghiêm túc, khách quan và công bằng, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã lập số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận và xử lý các thông tin liên quan đến kỳ thi năm nay.
Phụ huynh, học sinh và người dân quan tâm đến lĩnh vực giáo dục có thể liên lạc theo số điện thoại này để phản ánh về các vấn đề liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia hoặc cung cấp các dấu hiệu được cho là tiêu cực về kỳ thi.
Thời gian tiếp nhận xử lý các thông tin liên quan đến kỳ thi diễn ra từ nay đến hết ngày 4 tháng 8 năm 2019.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay vẫn được tổ chức với hai mục đích, vừa dùng kết quả thi để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông, vừa cung cấp dữ liệu làm cơ sở cho việc tuyển sinh giáo dục đại học và giáo dục nghề nghiệp.
Kỳ thi sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 6 năm 2019.
Tổng số thí sinh đăng ký tham dự kỳ thi này trên cả nước là hơn 886.000 thí.
Thí sinh, trong đó Hà Nội có số lượng thí sinh đăng ký dự thi nhiều nhất với hơn 74.000 thí sinh.
Sáng nay ngày 6 tháng 6, gần 36.000 học sinh lớp 9 trên địa bàn tỉnh Nghệ An sẽ bước vào ngày thi đầu tiên kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học
Để bảo đảm có một kỳ thi nghiêm túc, tuyển chọn được đúng chất lượng đầu vào, công tác chuẩn bị cho kỳ thi năm nay đã được thực hiện chu đáo.

Trong những điểm mới mà ngay trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay, Nghệ An triển khai thực hiện, đó là tất cả các hội đồng thi đều được lắp đặt camera ở phòng bảo quản đề thi, bài thi và phòng chấm thi.
Đặc biệt, rút kinh nghiệm từ kỳ thi tuyển sinh lớp 10 vừa qua của tỉnh Quảng Bình đã để xảy ra một số sai sót.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Nghệ An yêu cầu các hội đồng kiểm tra chặt chẽ từ khâu phát đề thi, đánh số phách theo đúng quy định.
Cũng trong sáng nay, hơn 19.
Thí sinh thi tuyển sinh vào lớp 10 của 22 trường trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu thi môn đầu tiên.
Buổi sáng các thí sinh bắt đầu thi môn toán, thời gian làm bài là 120 phút.
Buổi chiều thi môn tiếng Anh, thời gian làm bài 60 phút.
Tiếp đó, sáng ngày bảy tháng 6, các thí sinh sẽ thi môn ngữ văn, thời gian làm bài 120 phút.
Buổi chiều cùng ngày, các thí sinh thi vào các lớp chuyên của trường Trung học phổ thông chuyên Lương Thế Vinh sẽ thi thêm các môn chuyên.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai cho biết.
Toàn tỉnh có 37 hội đồng thi tuyển sinh, các cán bộ coi thi đã được tập huấn kỹ quy chế coi thi.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng tăng cường công tác thanh tra thi tại các hội đồng thi trước và trong thời gian diễn ra thi tuyển sinh vào lớp 10.
Trong phần tin tiếp theo, công bố kết luận điều tra đường dây sản xuất buôn bán xăng dầu cực lớn.
Vải thiều Bắc Giang tiêu thụ thuận lợi tại phía Nam.
Thưa quý vị, sáng nay, Công an tỉnh Đắk Nông tổ chức họp báo thông tin vụ án sản xuất và buôn bán xăng dầu giả.
Vụ việc được Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Nông lập chuyên án liên quan đến đại gia xăng dầu miền Tây Trịnh Sướng.
Qua công tác trinh sát, Công an tỉnh Đắk Nông phát hiện đường dây sản xuất buôn bán xăng giả trên địa bàn tỉnh Đắk Nông và một số tỉnh thành phố.
Trực thuộc Trung ương với phương thức thủ đoạn rất tinh vi. Công an tỉnh Đắk Nông đã xác lập chuyên án bí mật để điều tra.
Kết quả điều tra cho thấy từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay, số tiền các bị can dùng để mua dung môi phục vụ việc sản xuất xăng giả là trên 3.000 tỷ đồng.
Trung bình mỗi tháng đường dây này đưa ra thị trường tiêu thụ trên 6 triệu lít xăng giả.
Đến nay, công an đã tạm giữ hơn 3 lít dung dịch các loại, trong đó có hơn 2 lít hỗn hợp đã pha chế thành xăng giả.
Trong số 23 bị can.
Đã bị khởi tố có ông Trịnh Sướng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng ở ấp Thạnh Lợi, thị trấn Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Thưa quý vị, từ ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên xuất hiện ngày 13 tháng 3 tại xã Quỳnh Mỹ, huyện Quỳnh Lưu, đến nay trên địa bàn tỉnh Nghệ An, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại hơn 500 hộ chăn nuôi thuộc 75 xã của 15 huyện thị thành.
Dịch tả lợn châu Phi đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Bùng phát ra nhiều xã huyện trong tỉnh Nghệ An.
Nguyên nhân là do địa bàn Nghệ An rộng, có nhiều tuyến quốc lộ, nhiều đường mòn, lối mở đi qua.
Việc vận chuyển lợn, sản phẩm lợn bị nhiễm mầm bệnh từ ngoài tỉnh về các điểm thu gom, sau đó bán lại cho các hộ dân để giết mổ nhỏ lẻ rất khó kiểm soát.
Tỉnh đang tiếp tục chỉ đạo các cơ quan chuyên ngành phối hợp với các xã tổ chức giám sát, phát hiện sớm, báo cáo xử lý kịp thời các ổ dịch.
Thành lập đoàn kiểm tra liên ngành tổ chức kiểm soát việc vận chuyển, giết mổ, buôn bán lợn và sản phẩm của lợn, các điểm thu gom tắm lợn trên địa bàn.
Tuyên truyền người dân thực hiện tốt 5 theo quy định.
Theo Chi cục trưởng chăn nuôi và Thú y tỉnh Yên Bái cho biết, đến sáng ngày 6 tháng 6, dịch tả lợn châu Phi phát sinh mới tại 5 xã của huyện Văn Chấn và huyện Trấn Yên.
Như vậy, dịch tả lợn châu Phi lây lan tại 558 hộ chăn nuôi ở 40 xã.
8 trên 9 huyện, tổng số lợn mắc bệnh chết và tiêu hủy hơn 2.530 con.
Trước tình trạng trên, tỉnh Yên Bái đã cấp hơn 7.000 lít sát trùng, thực hiện công tác tiêu độc khử trùng tại ổ dịch và tại các chốt kiểm dịch nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan rộng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh ghi nhận hơn 1.760 ca sốt xuất huyết, tăng gần 5 lần so với cùng kỳ năm trước.
Đây là thời điểm Bà Rịa Vũng Tàu bước vào mùa mưa.
Nên sốt xuất huyết bùng phát mạnh.
Địa phương có số ca sốt xuất huyết nhiều nhất vẫn là thành phố Vũng Tàu với 700 ca, tăng 3,6 lần so với cùng kỳ năm 2017.
Hai địa phương khác có số ca mắc tăng cao là huyện Châu Đức và huyện Xuyên Mộc.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết gia tăng nhanh, Ubnd tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo các địa phương tổ chức chiến dịch diệt loang quăng quy mô toàn tỉnh và cấp huyện, thị, thành phố.
Bên cạnh đó kêu gọi người dân vệ sinh thông thoáng nhà ở, xúc rửa và đậy kín dụng cụ chứa nước sinh hoạt, đổ nước trong các vận dụng bị ứ đọng nước, tránh dịch lây lan rộng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Yên Bái vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý Thị trường Yên Bái tạm giữ số lượng hàng hóa do nước ngoài sản xuất không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Vừa qua, lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái kiểm tra xe khách biển kiểm soát 24B.

Thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh hợp pháp của số hàng hóa trên. Lực lượng chức năng đã tạm giữ.
Tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang đang được tiêu thụ khá mạnh tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Thủ Đức.
Một trong ba chợ đầu mối lớn nhất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nông sản từ chợ đầu mối này sẽ được vận chuyển tiêu thụ đi các tỉnh miền Đông, miền Trung và các tỉnh ở khu vực Tây Nguyên.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Với hơn 1.000 quầy hàng.
Vựa trái cây, sản lượng rau quả tiêu thụ tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh lên tới hơn 3.500 tấn mỗi ngày.
Vải thiều của tỉnh Bắc Giang đã có mặt tại chợ đầu mối này từ hơn 2 tuần nay.
Hàng chục xe vận chuyển vải thiều từ phía Bắc, trong đó có một lượng lớn vải thiều của tỉnh Bắc Giang được vận chuyển và gần như tiêu thụ hết trong đêm.
Năm nay, vải thiều vận chuyển và bán buôn tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức được đánh giá có chất lượng, mẫu mã đẹp hơn, giá bán cao hơn nhiều năm trước.
Một ngày là bán khoảng 4 đến 5 công hàng. Thì một công vậy thì vào số lượng là xe nào phải vào bán hết xe đó, ít khi mà còn tồn lại.
Nhu cầu mua của người tiêu dùng rất là mạnh, thì người ta tập trung mua rất là nhiều, từ bán lẻ cho tới bán sỉ, rồi ai đi chợ thì người ta cũng mua vải thiều.
Tiêu thụ tốt so với năm rồi, giá cả thì ổn định hơn năm rồi, cao hơn năm rồi.

Nông sản Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 15 vựa trái cây buôn bán vải thiều và khi vào chính vụ sẽ có khoảng 30 vựa.
Ban quản lý chợ đã bố trí riêng khu vực để tập kết, bán hàng riêng dành cho vải thiều.
Khi mà cái chất lượng vải thiều chúng ta được khẳng định thì người dân đón nhận hết sức là nồng nhiệt.
Và từ đó là cái tiêu thụ cũng rất là tốt và giá cả trong này cũng rất là cao.
Thế chính vì vậy mà chúng ta cũng tiếp tục là cùng với cái thị trường xuất khẩu.
Thì tiếp tục mở rộng nhiều hơn ở cái thị trường nội địa và đặc biệt là đến với các cái chợ đầu mối và các cái trung tâm thương mại và siêu thị.
Thị trường các tỉnh phía Nam hiện đang chiếm một tỷ trọng lớn trong cơ cấu thị trường nội địa của vải thiều tỉnh Bắc Giang.
Hiện đang bước vào thời điểm thu hoạch chính vụ, sẽ có thêm nhiều chuyến xe chở vải được vận chuyển về đây và trung chuyển đưa vải thiều Bắc Giang đến thị trường thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh miền Trung, miền Tây, Đông Nam Bộ.
Với mật độ gây hại cao và tốc độ lây lan nhanh, sâu keo không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển của cây trồng mà còn gây thiệt hại về kinh tế của người nông dân.
Loại sâu gây hại mới này chủ yếu phá hoại tại các ruộng vườn trồng ngô đang trong giai đoạn phát triển.
Tại tỉnh Bắc Kạn, với tốc độ lây lan nhanh, sâu keo đã khiến hơn 1.000 hecta hoa màu tại đây mất trắng hoàn toàn. Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Chỉ vài ngày xuất hiện sâu keo phá hoại, bãi ngô hơn một sào đang trong thời gian ra bắp của gia đình bà Hoàng Thị Tô gần như không thể phát triển.
Những diện tích ngô nhiễm bệnh đều còi cọc, lá úa vàng.

Xã Hương Nê có rất nhiều hộ trồng ngô bị loại sâu này phá hoại.
Những hộ phát hiện sớm và có biện pháp xử lý kịp thời thì cây ngô đã dần phục hồi và phát triển.
Tuy nhiên, những hộ phát hiện muộn và không bắt hoặc phun thuốc kịp thời, năng suất vụ ngô này sẽ bị ảnh hưởng.
Mọi năm thì không thấy cái loại sâu này mà chỉ có năm nay là thấy bùng phát và phát triển rất là mạnh.
Bởi là nó phá hoại cái cây ngô rất là khủng khiếp luôn, bởi cái lượng của nó là không giống như mọi năm.
Mọi năm thì chỉ có là mấy con thì có thể là bắt tay được, nhưng mà năm nay thì nó sinh sản rất là nhanh và nó phá rất là ác.
Toàn tỉnh Bắc Kạn hiện có hơn 1.000 hectare cây ngô bị sâu keo phá hoại.
Riêng huyện Ngân Sơn đã có hơn 300 hectare khiến năng suất có thể giảm từ 5 đến 20.
Hiện cơ quan chuyên môn đang tích cực hướng dẫn người dân phòng trừ.
Sau khi được Cục Bảo vệ thực vật tập huấn thì Chi cục Bảo vệ thực vật tỉnh Bắc Kạn cũng đã có những cái văn bản triển khai đến các huyện.
Đặc biệt là đội ngũ cán bộ kỹ thuật của Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp các huyện về cách nhận biết rồi là cái cách phòng trừ.
Ở đây thì đối với trên địa bàn tỉnh thì cũng có một cái số loại thuốc thương phẩm có thể dùng để diệt trừ cái loại này.
Ngoài sử dụng các loại thuốc hóa học, bà con cũng cần luân canh với cây trồng nước như lúa, các loại rau trồng nước để cắt đứt nguồn thức ăn liên tục của sâu trên đồng ruộng.
Sau khi thu hoạch, sử dụng thân cây ngô cho trâu bò ăn.
Làm chất đốt càng sớm càng tốt để tiêu diệt những con sâu con nhộng còn nằm bên trong thân cây, hạn chế sâu truyền qua vụ sau.
Tối qua, đội tuyển bóng đá Việt Nam và đội tuyển bóng đá Thái Lan đã gặp nhau trong khuôn khổ giải đấu Kings Cup.
Bàn thắng ở phút bù giờ hiệp 2 của Anh Đức đã giúp Việt Nam giành chiến thắng 1-0 trước đội tuyển Thái Lan.
Chiến thắng này đưa thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo vào chung kết King Cup.
Gặp đội tuyển Curacao.
Phút 94, tưởng chừng như trận đấu giữa chúng ta và Thái Lan sẽ phải bước vào loạt đá luân lưu đầy may rủi thì đúng lúc đó tiền đạo Anh Đức đã lên tiếng.
Từ quả phạt góc của Xuân Trường tìm đến vị trí của anh Đức, pha đánh đầu của tiền đạo này không mạnh nhưng thủ thành Kawin đã cản phá không tốt, khiến bóng rơi vào trong khung thành.
Bàn thắng bất ngờ khiến cổ động viên Việt Nam như vỡ òa.

Chỉ là giải đấu giao hữu nhưng đối với cổ động viên Việt Nam thì chiến thắng trước người Thái và đặc biệt là lại trên đất Thái thì đó luôn là điều ngọt ngào nhất.
Với chiến thắng này, đội tuyển Việt Nam sẽ bước vào trận chung kết với Curacao, còn Thái Lan phải đá trận tranh giải ba với Ấn Độ.
Những thông tin quốc tế có trong chương trình.
Ông Prayut Chan-o-cha được bầu làm Thủ tướng Thái Lan.
Nga và Trung Quốc nâng tầm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Với 500 trên 747 phiếu ủng hộ trong phiên họp của lưỡng viện Quốc hội Thái Lan.
Đương kim Thủ tướng Prayut Chan-o-cha, ứng cử viên của Liên minh do Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân lãnh đạo, đã được bầu làm thủ tướng thứ 30 của vương quốc này.
Theo hiến pháp, kết quả bầu thủ tướng sẽ được Chủ tịch Hạ viện trình lên nhà vua Thái Lan Rama X phê chuẩn.
Và nội các mới sẽ được công bố trong tháng 6 năm 2020.
Như vậy là sau 5 năm kể từ cuộc đảo chính quân sự năm 2000.
Thái Lan giờ đây chính thức khôi phục chính quyền dân sự với một chính phủ mới hình thành thông qua bầu cử hợp hiến.
Giới quan sát nhận định, Thủ tướng đương nhiệm Prayut Chan-o-cha sẽ gặp không ít thử thách trong điều hành đất nước.
Điều này bắt nguồn từ tính chất đặc trưng của một chính phủ liên hiệp nhiều đảng chính trị.
Hơn nữa, nếu như chính phủ của ông Prayut không kiểm soát được đa số ghế tại Hạ viện.
Việc thông qua ngân sách cũng như các dự luật quan trọng khác có thể sẽ gặp bế tắc.
Và điều này có thể khiến Thủ tướng Prayut sẽ phải rất bận rộn trong nhiệm kỳ mới để duy trì ổn định và phát triển đất nước.
Tuấn Anh, phóng viên thường trú truyền hình nhân dân đưa tin từ Bangkok, Thái Lan.
Quan hệ giữa Nga và Trung Quốc đã đạt một bước tiến mới khi lãnh đạo hai nước vừa nhất trí nâng tầm quan hệ song phương.
Lên mức quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của sự hợp tác cho thời đại mới.
Theo tuyên bố chung được đưa ra sau cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tại Moscow.
Hai nước cho rằng việc tăng cường hợp tác chiến lược nhằm.
Bảo vệ sự ổn định khu vực và toàn cầu.
Moscow và Bắc Kinh ủng hộ việc duy trì đối thoại giữa Triều Tiên và Mỹ.
Hai nước sẽ tiếp tục nỗ lực để bảo đảm các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên được giải quyết thông qua các biện pháp chính trị.
Về vấn đề Syri, lãnh đạo hai nước nhấn mạnh sự cần thiết hỗ trợ quá trình khôi phục quốc gia Trung Đông này.
Đồng thời cũng bày tỏ quan ngại về hành động của các nước phá hoại những nguyên tắc về kiểm soát vũ khí.
Vì lợi ích của riêng mình, loại bỏ các cơ chế duy trì ổn định.
Ngoài ra, Moscow và Bắc Kinh cũng sẽ bảo vệ hợp tác kinh tế cùng có lợi với Iran.
Chống lại các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Chuyến thăm của nhà lãnh đạo Trung Quốc đến Nga diễn ra đúng dịp tròn 70 năm.
Ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ủy ban châu Âu EC vừa công bố dự thảo ngân sách Liên minh châu Âu năm hai nghìn hai mươi.
Với khoản đề xuất 168 tỷ euro, tương đương với khoảng 190.
Đô la Mỹ. Ngân sách này sẽ tập trung vào các vấn đề thúc đẩy nền kinh tế cạnh tranh.
An ninh, đoàn kết và biến đổi khí hậu.
Ngân sách đề xuất của EU bao gồm cả Anh, do hiện tại nước này vẫn chưa ngã ngũ.
Với kế hoạch rời khỏi ngôi nhà chung.
Như vậy, Anh sẽ vẫn thực hiện toàn bộ các quyền và nghĩa vụ đối với EU.
Nhưng nếu London không thực hiện khoản đóng góp 12 tỷ euro vào ngân sách chung năm hai nghìn.
Bruxelles sẽ phải tìm cách để lấp lỗ hổng ngân sách này.
hơn tám mươi ba tỷ euro
Ba tỷ euro trong ngân sách cam kết sẽ dành để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Hỗ trợ các vùng ở châu Âu cho thanh niên và hệ thống định vị toàn cầu riêng của châu Âu.
Mang tên Galilei.
Ngoài ra, khoảng 21% trong tổng số ngân sách đề xuất sẽ được dành để giải quyết.
Các vấn đề về biến đổi khí hậu.
Dự thảo ngân sách được đưa ra nhằm tối ưu hóa ngân sách đối với các chương trình hiện nay.
Cũng như thực hiện một số sáng kiến mới nhằm thúc đẩy phát triển châu Âu.
Cuộc bao vây cấm vận kinh tế thương mại tài chính của Mỹ trong gần 60 năm qua.
Đã gây ra cho Cuba những thiệt hại vật chất trị giá 933 tỷ đô la Mỹ ở thời giá hiện tại.
Đây là con số do Bộ Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba vừa công bố.
Những biện pháp trừng phạt mới nhất của Washington chống La Habana.
Bao gồm việc cấm công dân Mỹ tới Cuba vì mục đích giáo dục và theo nhóm.
Hình thức vẫn thường được các hãng lữ hành Mỹ.
Đăng ký cho khách của mình tới thăm Cuba.
Đồng thời cấm các chuyến bay tư nhân hay liên doanh với Mỹ tới Cuba.
Từ tháng 5 vừa qua, chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Lần đầu tiên áp dụng toàn phần mục 3 luật Pemberton.
Qua đó cho phép công dân Mỹ khởi kiện, đòi bồi thường tại tòa án nước này.
Bất kỳ cá nhân và tổ chức nào đầu tư hoặc thuê sử dụng các tài sản tại Cuba.
Do chính phủ Cuba quốc hữu hóa sau cách mạng thành công năm một nghìn chín trăm.
Bộ trưởng Bộ Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba.
Rodrigo Mamiaraka nhấn mạnh bất chấp những biện pháp cấm vận này.
Nhân dân Cuba sẽ đứng vững và theo đuổi con đường mình đã chọn.
Tập đoàn công nghệ Huawei của Trung Quốc đã ký một thỏa thuận.
Với công ty viễn thông MTS của Nga để phát triển mạng 5G tại nước này trong năm tới.
Thỏa thuận được ký kết bên lề cuộc gặp thượng đỉnh giữa Chủ tịch Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Vladimir Putin tại Moscow.
Theo tuyên bố của công ty viễn thông MTS.
Thỏa thuận sẽ cho thấy sự phát triển của công nghệ 5G.
Và sự tiên phong của mạng lưới thế hệ thứ năm tại Nga trong năm 2015.
Cho đến nay, một số công ty của Mỹ đã tự thu hẹp quy mô làm ăn với Huawei như Google.
Có hệ điều hành Android được sử dụng đối với hầu hết các loại điện thoại thông minh trên thế giới.
Nhà sáng lập tập đoàn Huawei, ông Nhậm Chính Phi khẳng định.
Các hạn chế của Mỹ không gây tác động lớn vì Huawei đã có sự chuẩn bị từ trước.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.